Theo thống kê, đến thời điểm hiện tại, cả nước có hơn 14.000 ca mắc sốt xuất huyết.
Giảm 37,2% so với cùng kỳ năm 2017, ghi nhận 3 trường hợp tử vong.
Tuy nhiên, Bộ Y tế cảnh báo hiện đang bắt đầu vào mùa mưa.
Dịch bệnh có nguy cơ bùng phát và diễn biến phức tạp.
Bộ Y tế khuyến cáo mạnh mẽ người dân thực hiện 6 biện pháp phòng bệnh sau.
Để việc phòng tránh sốt xuất huyết có hiệu quả.
Đậy kín tất cả các dụng cụ chứa nước để muỗi không vào đẻ trứng.
Hàng tuần thực hiện các biện pháp diệt loang quăng bọ gậy.
Bằng cách thả cá vào dụng cụ chứa nước lớn.
Thau rửa dụng cụ chứa nước vừa và nhỏ, lật úp các dụng cụ không chứa nước.
Thay nước bình hoa, bình bông, bỏ muối hoặc dầu hoặc hóa chất.
Diệt ấu trùng và bát nước kê ở chân trạn.
Hàng tuần loại bỏ các vật liệu phế thải.
Các hốc nước tự nhiên không cho muỗi đẻ trứng như chai, lọ, mảnh chai.
Vỏ dừa, mảnh lu vỡ, lốp vỏ xe cũ, hốc tre, bẹ lá.
Ngủ màn, mặc quần áo dài phòng mũi đốt ngay cả ban ngày.
Tích cực phối hợp với ngành y tế trong các đợt phun hóa chất phòng chống dịch. 6.
Khi bị sốt đến ngay cơ sở y tế để được khám và tư vấn điều trị.
Không tự ý điều trị tại nhà.